Cơ quan công an xác định Đào Văn Lắm lấy tên giả là Quốc, đóng vai cháu của Võ Trung Trực, giúp sức cho Trực và được trả công 90 triệu đồng.
Như vậy đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ tổng cộng 6 đối tượng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện còn hai đối tượng là Trần Thị Hạnh và Lê Hoàng Long đang bỏ trốn. Cơ quan công an kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Thưa quý vị, khi tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản gia tăng thì những công ty mang danh tư vấn luật hỗ trợ lấy lại tiền cho nạn nhân bị lừa đảo càng dễ dàng chiếm được lòng tin của người bị hại.
Tuy nhiên, đó lại chính là thủ đoạn xảo quyệt của các đối tượng lừa đảo và nâng cao tinh thần cảnh giác là cảnh báo đã và đang được công an nhiều địa phương đưa ra.
Gần đây, xuất hiện nhiều trang Facebook quảng cáo với nội dung hỗ trợ các nạn nhân bị lừa đảo qua mạng, hỗ trợ lấy lại tiền bị treo trên các sàn điện tử, vay online.
Công an thành phố Huế cảnh báo đây là thủ đoạn lừa đảo mới, nếu mọi người không cảnh giác sẽ bị các đối tượng tiếp tục lừa đảo.
Mới đây, một người phụ nữ sinh năm 1973 trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế đến trình báo công an.
Trước đó, chị đăng ký cho con thi IELTS qua mạng thì bị đối tượng xấu dùng nhiều chiêu trò lừa đảo với số tiền hơn 90 triệu đồng.
Xuất phát từ nhu cầu lấy lại số tiền bị lừa đảo trên và thông qua Facebook, chị nhận được một trang quảng cáo công ty luật hỗ trợ lấy lại tiền đã bị lừa bị treo.
Người phụ nữ đã nhờ công ty này giúp lấy lại số tiền bị lừa đảo.
Các đối tượng đưa ra những lời hứa chắc chắn sẽ lấy lại được số tiền bị lừa.
Vì vậy, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền với số tiền là gần 25 triệu đồng vào tài khoản của các đối tượng.
Nó nói tôi là luật sư, tôi đã từng làm bao nhiêu người lấy lại tiền rồi.
Nó đưa vào Face.
Nó đưa vào Zalo, đưa vào nhóm.
Thì có nhiều người đã mất 100 triệu lấy lại được.
Có người 101 triệu và người chín đưa vào là bốn người.
Thì chị điện thoại mấy người kia, mấy người kia nói: "Em lấy được rồi chị ơi, em lấy được."
Thực ra đó là ảo hết. Nó.
Một nhóm, một tạo lên một nhóm để nó đánh lừa chị.
Cũng thủ đoạn này, mới đây ngày 6 tháng 11 năm 2000.
Một người phụ nữ trú tại phường Kim Long đã bị các đối tượng lừa 16 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 11.
Anh Hồ Mộng Tú trú tại huyện Phú Vang trình báo bị lừa gần 9 triệu đồng.
Và một người đàn ông trú tại phường Phú Thượng bị lừa 59 triệu đồng.
Các đối tượng thường tạo lập các trang web, các trang mạng xã hội.
Mạo danh các cái cá nhân tổ chức có uy tín như là văn phòng luật sư.
Ngân hàng, các cơ quan chức năng nhà nước với lời quảng cáo.
Rằng là có khả năng hỗ trợ bị hại lấy lại được tiền bị lừa.
Thông qua các kênh thông tin này, đối tượng tiếp cận được bị hại.

Bằng kỹ thuật thao túng tâm lý làm cho bị hại tin tưởng.
Có khả năng các đối tượng có thể lấy lại được tiền.
Và bị hại tiếp tục nộp tiền cho các đối tượng.
Ngoài các thủ đoạn trên, một số thủ đoạn mà nhiều người bị lừa đảo khác.
Như giả danh nhân viên ngân hàng, mở thẻ tiến dụng.
Tuyển cộng tác viên bán hàng cho Shopee, Lazada, Tiki.
Hack Facebook, Zalo, nhắn tin gọi điện thoại nhờ chuyển tiền vào tài khoản.
Giả danh cán bộ cơ quan chức năng như công an, viện kiểm sát.
Đề nghị người dân hết sức.
Cao tinh thần cảnh giác, tránh bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Giả danh cảnh sát hình sự để cướp xe mô tô của người đi đường.
Bốn đối tượng đã bị công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An bắt giữ.
Vào ngày 22 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Bến Lức nhận được trình báo.
Của một người dân về việc bị bón đối tượng.
Bị bốn đối tượng chặn đầu xe, tự xưng là cảnh sát hình sự, yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Với lý do nghi vấn vận chuyển hàng cấm.
Đồng thời thu một điện thoại và yêu cầu về đồn xử lý. Tuy nhiên, khi đến đoạn đường vắng, các đối tượng đã.
Cướp xe của nạn nhân rồi tẩu thoát. Qua điều tra, công an huyện Bến Lức đã phối hợp với công an xã Phạm Văn Hai.
Huyện Bình Chánh, tp Hcm bắt hai đối tượng là Thạch Hoài Biển và Dương Long.
Cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm Lý Thái Nguyên.
Và Thạch Thị Si Vôn cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô số đề.
Sử dụng công nghệ cao với số tiền giao dịch hơn 500 triệu đồng.
Tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Sơn, trú tại thành phố Vinh.
Để tránh sự phát hiện, các đối tượng sử dụng số điện thoại không chính chủ.
Lập tài khoản mạng xã hội như Telegram, Zalo, Facebook để nhận và chuyển tin nhắn lô đề.
Sau khi thu thập các tài liệu chứng cứ, ngày 4 tháng 1, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã phá thành công chuyên án, triệt xóa đường dây đánh bạc, bắt giữ 12 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 14 điện thoại di động.
Năm thẻ ngân hàng và nhiều vật chứng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc khác với 13 đối tượng tham gia.
Hình thức đá gà ăn tiền cũng vừa được triệt xóa tại tỉnh Vĩnh Long.
Lực lượng công an đã ập vào bãi đất trống thuộc khóm 1 phường 5 bắt quả tang.
Ba người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền, tạm giữ nhiều tăng vật và phương tiện có liên quan.
Gồm hai con gà đang mang cựa sắt, một cân đồng hồ, 11 điện thoại di động.
Xe mô tô.
Cùng số tiền trên 27 triệu đồng. Vụ việc đang được công an thành phố Vĩnh Long.
Tiếp tục điều tra để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với tinh thần quyết tâm cao, trong thời gian ngắn, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã liên tiếp triệt phá nhiều nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 đang đến gần, lực lượng chức năng dự báo.
Tình hình hoạt động của tội phạm tín dụng đen sẽ có những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, để gia đình mình được đón Tết an vui, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tích cực tham gia phát hiện tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Thị Vang sinh năm 1983.
Trú tại phường Nghĩa Đức, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã bị công an thành phố Gia Nghĩa khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thị Vang đã cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa vay.
Với tổng số tiền trên 28 tỷ đồng, lãi suất từ 108% một năm đến 182% một năm.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa đã làm việc được với hai người vay tiền của Nguyễn Thị Vang.
Thu lợi bất chính của những người này là trên 5,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã thu giữ các tăng vật, đồ vật, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Gồm một điện thoại di động, một xe ô tô, hai cuốn sổ, 41 giấy vay mượn tiền và một số tài liệu khác.

Qua đó đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Ngọc Quý, sinh năm 1999, Bùi Ngọc Thanh, sinh năm 1990 và Vương Huỳnh Phúc, sinh năm 2004, cùng trú tại huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa về hành.

Chi phí phát sinh. Quá trình điều tra, lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động, 8 thẻ ngân hàng, 2 xe mô tô, 4 triệu đồng, hàng chục giấy tờ có liên quan đến việc vay mượn tiền. Tháng 2, tháng 3 năm 2023 thì em vào đây cái mục đích là đi làm tiếp thị bếp ga, nhưng mà.

cơ quan cảnh sát điều tra lực lượng công an đã thu giữ các tăng vật đồ vật tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng